Và trong những lần truy vết để khoanh vùng dập dịch như vậy, Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, không may bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Trụ sở công an xã Phước Thạnh.
Sau sự hy sinh của đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ chiến sĩ đều là F1.
Chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Sau gần 21 ngày, những người là F1.
Sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.

Và cũng như là mô hình Zalo phòng chống tội phạm để thực hiện công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn, giải thích, giải đáp các thắc mắc cho nhân dân trong việc chấp hành và thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch. Dạ, tại vì bây giờ dịch nó căng, nhà chú đây hả? Trong cuộc chiến với Covid-19, ít ai biết được còn có sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ trong tổ truy vết nhanh. Họ đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng, tranh thủ.
Từng phút, từng giây để mau chóng khoanh vùng dập dịch.
Tại các chốt kiểm dịch, bất kể ngày đêm, nắng mưa đều ghi dấu ấn của lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Đối diện với kẻ thù vô hình, dù vị trí nào cũng đối diện với nguy cơ rủi ro nhiễm bệnh.
Nhưng những người chiến sĩ ấy chưa bao giờ chùn bước.
Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ.
Và những lực lượng tuyến đầu khác, những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi càng sớm càng tốt.
Kể cả lực lượng hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an, quân đội.
Các đồng chí thấy một cái tin rất là đáng buồn.
Chúng ta phải chia sẻ. Ngoài ý kiến của anh Sơn nêu, một đồng chí ở Bình Dương đã mất.
Đại úy Lê Quỳnh Nhật Minh, 32 tuổi, đã hy sinh vì nhiễm Covid trong lúc thi hành công tác phòng chống.
chúng ta sẽ chia sẻ
Cái này em không cần xác minh. Cái xác minh là thẩm quyền của cơ quan có thẩm quyền.
Xác minh bây giờ giấy tờ đây rồi thì anh xác minh cái gì?
Thời gian triển khai tại chốt của chúng tôi là bắt đầu từ 6 giờ sáng và kết thúc là vào 16.
8 giờ 30 tối ạ. Trong một cái ca làm việc của chúng tôi thì cái lượng kiểm tra của chúng tôi thì có thể lên hàng trăm người.
Và cũng có những trường hợp có thái độ là không chấp hành.
Cho nên là có những cái thái độ và công việc là lời nói người ta là nó không được hợp tác.
Do đó nhưng chúng tôi vẫn kiên quyết xác minh.
Và xử lý để đúng theo quy định.
Trong những ngày thực hiện giãn cách, khi người dân được yêu cầu ở yên trong nhà.
Thì tại chốt trực, các tổ tuần tra lưu động, lực lượng công an luôn là những người thức cho dân ngủ.
Và trong những đêm trắng ấy đã có những chiến sĩ mãi mãi nằm xuống.
Vâng, thưa giáo sư Vũ Minh Giang, đó chỉ là một trong số rất nhiều câu chuyện cảm động về sự hy sinh của các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch.
Tuy nhiên không vì vất vả, không vì gian khó và không vì hy sinh mà họ chùn bước.
Sẽ ở lại cho đến khi nào hết dịch mới về.
Đó là lời khẳng định của các cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ ở vùng tâm dịch.
Tại các tỉnh phía Nam. Giáo sư cảm nhận như thế nào về tinh thần lạc quan cũng như lý tưởng của người chiến sĩ công an nhân dân trong tâm dịch ạ?
Khi mà tôi thấy các chiến sĩ gần như là đưa ra một cái lời hứa là chưa hết dịch thì chưa về.
Thì tôi nhớ tới cái thời kỳ mà chúng ta bước.
Vào cái giai đoạn ác liệt nhất của cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước đấy.
Thì rất nhiều người ra chiến trường, trong đó có cả cái chiến sĩ an ninh giải phóng đấy.
Thì đã hứa với nhau rằng là chỉ trở về khi nào chúng ta toàn thắng.
Nghĩa là phải dành toàn bộ tâm sức cho cái sự nghiệp này đấy.
Thì khi mà nghe các chiến sĩ công an biểu thị một cái tinh thần như thế đấy.
Thì không khỏi làm cho mọi người có được cái sự xúc động.
Bởi vì đây chính là cái lúc mà cần tới cái sự hy sinh.
Cần cái sự.
Gọi là quên cái thân mình đi để hoàn thành nhiệm vụ.
Và có lẽ đấy cũng chính là một trong những nguyên nhân để giúp chúng ta tin tưởng vào cái thắng lợi cuối cùng trong cái cuộc chống dịch lần này.
Vâng ạ, điều này càng có sự liên kết và ý nghĩa hơn như thế nào với phương châm đang được Bộ Công an xác định khi phát động phong trào thi đua.
Kiên định bản lĩnh chính trị người chiến sĩ công an nhân dân.
Triệu trái tim một ý chí, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19.
Thưa giáo sư.
Trong cái công cuộc chống dịch như chống giặc này đấy, thì cái yêu cầu đoàn kết, thống nhất mà hợp đồng tác chiến thật là nhịp nhàng đấy.
Thì cái giành được chiến thắng nó càng lớn, nó càng giòn giã.
Thì cái phong trào mà Bộ Công an phát động này đấy.
Tôi nghĩ muốn gửi tới các chiến sĩ công an cái thông điệp đó.
Làm sao đó trên dưới đồng lòng, anh em hòa thuận, mọi người như một.
Và liên kết thật chặt chẽ với các lực lượng khác nữa.
Bên y tế, bên quân đội, bên dân sự, bên chính quyền, vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng đó chính là một cái lời hiệu triệu của đồng chí Bộ trưởng, của cả ngành công an đối với mỗi chiến sĩ.
Và đấy chính là sức mạnh tổng hợp mà chúng ta đã có trong lịch sử để có thể vượt qua những thử thách.
Và bây giờ chúng ta lại một lần nữa nâng cao hơn nữa cái truyền thống đó để mà chiến thắng trong cái cuộc chiến với đại dịch Covid lần này.
Vâng ạ, xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang đã đồng hành với chương trình của chúng tôi trong suốt chương trình ngày hôm nay.
Một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.
Thấm nhuần tư tưởng ấy, trong suốt quá trình phát triển và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn thi đua.
Làm tốt công tác dân vận, tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vâng, có thể thấy rằng đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay thì sự đồng hành của người dân cùng lực lượng công an trên phòng tuyến chống dịch đã xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Mô hình tổ Covid 19 cộng đồng đang hoạt động hiệu quả tại nhiều địa phương là một minh chứng cụ thể.
Gần một tháng nay, tổ Covid cộng đồng tại đây đã.
Thường xuyên đến từng nhà, gặp từng người, vận động người dân thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Dù trên địa bàn có nhiều khu nhà trọ, tuy nhiên đến nay thành quả vùng xanh vẫn được giữ vững.
Đây cũng là một trong những vùng xanh đầu tiên của thành phố Hà Nội.
Làm sao cũng tuyên truyền và lan rộng ra để cho mọi người dân có cái ý thức.
Tất cả các lực lượng công an mình mong sao mọi người tuyên truyền lan rộng ra để có ngày dập được dịch sớm hơn.
Còn tại khu trung cư này.
Các thành viên trong tổ covid cộng đồng đều là những người tự nguyện tham gia.
Bất cứ khi nào có thông tin mới, cán bộ cảnh sát khu vực cũng là tổ trưởng tổ covid cộng đồng.
Đều trực tiếp trao đổi bằng nhiều hình thức khác nhau.
Qua đó kịp thời phổ biến tình hình dịch bệnh đến toàn cư dân.
Trong cái tổ Covid cộng đồng thì chúng tôi rất sát sao và cán bộ cơ sở rất sát sao và nhiệt tình ủng hộ đối với lực lượng công an phường.
Cán bộ cơ sở, tổ covid cộng đồng.
Cũng thường xuyên tuyên truyền để người dân nắm được cái nội dung và trong công tác phòng dịch.
Mỗi người chúng tôi là cũng nghĩ là mình có nên đóng góp một cái phần nhỏ bé.
Cùng để chia sẻ với cả các lực lượng, các chiến sĩ công an.
Cũng đã ngày đêm rất là vất vả để phòng chống dịch.
Thời gian qua, người dân đã cùng đồng lòng.
Chung tay hỗ trợ lực lượng công an nhân dân trong mọi nhiệm vụ, điều kiện, hoàn cảnh.
Không còn là những khẩu hiệu, hình thức khô cứng. Phong.
Chống dịch đã trở thành ý thức và hành động thường ngày của mỗi người dân.
Cùng các chiến sĩ công an tạo nên lá chắn thép.
Tôi tuy tuổi cao nhưng mà tôi thấy anh em cũng vất vả.
Tôi cũng tự nguyện ra đóng góp cùng với anh em.
Cùng mong mọi người cùng chung tay chống Covid.
Với sự giúp đỡ của tổ covid cộng đồng.
Cũng như là các lực lượng, các ban ngành đoàn thể.
Rất là nhiệt tình, trách nhiệm để phối hợp với lực lượng công an phường.
Làm tốt cái công tác.
Tuyên truyền cũng như công tác phòng chống dịch.
Hàng nghìn mô hình tổ covid cộng đồng trên khắp cả nước.
Đã và đang được duy trì lớn mạnh.
Kết quả mô hình này bắt nguồn từ sức mạnh của lòng dân.
Trên các trận tuyến, lực lượng công an luôn nhận được sự ủng hộ.
Đồng hành của người dân.
Và trong mọi hoàn cảnh, lúc người dân cần.
Lực lượng công an cũng luôn sẵn sàng là điểm tựa vững chắc.
Hỗ trợ người dân với tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ.
Những ngày qua, trong dịch bệnh, lực lượng công an nhân dân cả nước.
Đang âm thầm san sẻ những khó khăn, vất vả với người dân.
Có khi là những phần quà nhỏ, là lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Khi là những hành động nghĩa tình với tinh thần tương thân tương ái.
Lúc là những sự hỗ trợ, tiếp sức bằng trái tim thấu hiểu.
Tất cả hướng đến mục tiêu, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng nhau tạo nên sức mạnh đoàn kết, từng bước vượt qua khó khăn.
Chung sức đồng lòng đẩy lùi.

xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quyền xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quyền
Công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Phấn đấu đến năm 2030 thì xây dựng công an nhân dân cách mạng chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Là một trong những nội dung quan trọng được đề cập trong nghị quyết Đại hội Đảng.

Kết thúc thành công, cho đến nay Bộ Công an đã khẩn trương quán triệt triển khai thực hiện theo lộ trình đối với từng lực lượng cụ thể để đạt được những mục tiêu này.
Đây là tiền đề để xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh, cũng chính là chủ trương nhất quán, là quyết tâm lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo luật cảnh sát cơ động đã được đưa ra lấy ý kiến nhân dân và dự kiến sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Với nhiều quy định mới hoàn thiện, đây là một trong những dự luật nhằm cụ thể hóa triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng một cách hiệu quả.
Cùng với việc xây dựng và hoàn thiện chính sách pháp luật, thành lập Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Trung đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, hoàn thiện tổ chức cảnh sát cơ động.
Bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất với quá trình xây dựng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trang bị máy bay.
Và thành lập đơn vị không quân Công an Nhân dân theo chủ trương của Đảng, theo pháp lệnh của nhà nước và theo chủ trương của Đảng.
Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an là một yêu cầu tất yếu để lực lượng cảnh sát cơ động được tiến lên là chính quy hiện đại.
Đáp ứng cái yêu cầu là đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Cùng với cảnh sát cơ động.
Công an tất cả các đơn vị địa phương đều quyết tâm xây dựng lực lượng cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13.
Từ việc triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đến đẩy mạnh áp dụng khoa học công nghệ trong khoa học hình sự, đầu tư tập trung cho đội ngũ y bác sĩ, y tế công an nhân dân.
Những chủ trương này đã thể hiện tinh thần tiên phong, gương mẫu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của lực lượng Công an Nhân dân để nghị quyết thực sự đi vào cuộc sống.
Với tinh thần hết sức khẩn trương, quyết liệt và đồng bộ những bước đi thì mới đảm bảo được cái sự thắng lợi của cái tinh thần nghị quyết.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã sớm xây dựng đề án cụ thể hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là nền tảng.
Cốt lõi để tiến hành công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng tiềm lực cho công an nhân dân trong 10 năm tới.
Và đặc biệt xây dựng con người. Quân phải tinh, tướng phải mạnh, sức mạnh tổng hợp là phải đủ sức chiến thắng tất cả mọi cái tiêu cực, mọi cái vượt qua vượt mọi cái khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Và những yêu cầu đặt ra trong xây dựng công an nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ sẽ được giải quyết thông qua cái việc xây dựng thành công cái đề án này.
Và nó tạo ra những cái tiền đề về con người, về cơ sở vật chất, kỹ thuật và tạo ra cái tiền đề về mặt tinh thần.
Để chúng ta có thể thực hiện được thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Thành công của đề án sẽ đem lại những sức mạnh mới cho lực lượng công an nhân dân.
Từ nay đến năm 2030, thời gian không còn nhiều, áp lực không hề nhỏ, trong khi nhiệm vụ thường xuyên lại ngày càng nặng nề, cam go và không ngơi nghỉ.
Lực lượng Công an Nhân dân quyết tâm nỗ lực luyện rèn, hoàn thành trọng trách giữ vững an ninh quốc gia và bình yên cuộc sống, góp phần đưa.
Một vững mạnh trên hành trình vươn ra biển lớn, đổi mới, phát triển và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, hiện thực hóa mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã xây dựng chương trình hành động cụ thể hóa bằng các kế hoạch, đề án khả thi.
Sát với điều kiện thực tế và sự phát triển của từng đơn vị trong công an nhân dân.
Nhân kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an về nội dung quan trọng này.
Thưa Bộ trưởng, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Đại hội Đảng Bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã đặt ra mục tiêu.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vậy xin Bộ trưởng cho biết lực lượng Công an Nhân dân cần tập trung vào những nhiệm vụ trọng tâm nào trong thời gian tới? Chủ trương xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện.
Đại cũng đã được đề ra trong các cái nghị quyết, cương lĩnh, hiến pháp, luật, pháp lệnh và từ nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ tư năm 1976. Đây cũng là mục tiêu xuyên suốt, nhất quán về xây dựng lực lượng công an nhân dân. Theo tinh thần nghị quyết Đại hội của Đảng toàn quốc lần thứ 13 thì cái mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 có sự điều chỉnh rất chiến lược, rõ nét.
Đó là phải đạt được tổng thể bốn cái nội dung: cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong đó cái thành tố thứ tư đã được xác định từng bước hiện đại trở thành là hiện đại.
Để thực hiện mục tiêu này thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng đã quyết định thành lập ban chỉ đạo.
Và tổ biên tập nghiên cứu xây dựng đề án xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đến năm 2030 cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đây là một đề án rất lớn, có ý nghĩa rất chiến lược, toàn diện, cũng đã tập trung thực hiện thật tốt các nhiệm vụ trọng tâm.
Cụ thể là tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12.
Đổi mới tư duy, lý luận trong xây dựng lực lượng công an nhân dân và xây dựng nguồn lực để đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả và phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành để đảm bảo tất cả các mặt xây dựng lực lượng.
Xây dựng tiềm lực cơ sở vật chất, hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân.
Phù hợp với tính chất đặc điểm của từng lực lượng, từng cấp công an.
Thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo.
Để xây dựng hoàn thiện đề án theo đúng tiến độ đã đề ra để đảm bảo chất lượng và có hiệu quả.
Thưa Bộ trưởng, hiện nay dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp và lực lượng công an nhân dân đã và đang căng mình để thực hiện hai nhiệm vụ kép.
Đó là vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch COVID-19.
Đã có rất nhiều những câu chuyện đẹp nhân văn về lực lượng công an nhân dân vượt khó trong tâm dịch.
Bộ trưởng có cảm xúc như thế nào và mong muốn gửi gắm gì tới toàn lực lượng công an nhân dân trong thời điểm này?
Ngay từ khi bệnh dịch Covid 19 xuất hiện thì bám sát các cái văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Của Trung ương Đảng, của Chính phủ.
Đặc biệt là lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Bộ Công an cũng đã chủ động kịp thời chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai quyết liệt.
Đồng bộ nhiều giải pháp.
Chỉ tính từ đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Công an 25 tỉnh phía Nam và công an thành phố Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Cũng đã huy động hơn 60.000 cán bộ chiến sĩ tham gia phòng chống dịch.
Đã có 3 đồng chí hy sinh và hơn 100 đồng chí bị thương.
Khi thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đầu.
Đó cũng là minh chứng cho bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất cách mạng, ý chí quyết tâm.
Tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Hiện nay thì tình hình bệnh dịch Covid 19 ở nước ta đang diễn biến rất phức tạp.
Nhất là tại các tỉnh phía Nam.
Lực lượng Công an Nhân dân cũng đang phải dồn toàn lực.
Dù vất vả, khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ luôn luôn đồng sức, đồng lòng, quyết tâm, nỗ lực.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi xin ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương về những kết quả thành tích.
Và sự nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Đặc biệt là biểu dương khen ngợi và chia sẻ với những tấm gương cán bộ chiến sĩ.
Công an đang ngày đêm tham gia trực tiếp trên mặt trận tuyến đầu.
Phòng chống bệnh dịch, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Chấp nhận hy sinh rủi ro có thể bị lây nhiễm bệnh dịch bất cứ lúc nào.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Thời gian tới, tôi tin tưởng và mong muốn toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục phát huy những cái kết quả, những thành tích đã đạt được.
Đoàn kết, thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là điểm tựa tinh thần, là chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và cuộc chiến phòng chống bệnh dịch Covid-19.
Xin được cảm ơn Bộ trưởng với những chia sẻ vừa rồi.
Tiếp tục với những tin tức về kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 16 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã đến dự lễ khánh thành trụ sở Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Tại phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ. Cùng dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Văn phòng Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Dự án trụ sở Viện Khoa học Hình sự được khởi công vào ngày 22 tháng 7 năm 2020.
Trên khu đất rộng 14.400 m2. Đây là công trình trọng điểm cấp bách của Bộ Công an.
Với tinh thần khẩn trương, dù phải thi công trong điều kiện dịch bệnh Covid bùng phát.
Nhiều lần phải giãn cách xã hội, nhưng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Sự chỉ đạo sát sao của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Nên công trình đã được triển khai theo đúng kế hoạch đề ra.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trụ sở Viện Khoa học Hình sự.
Được khánh thành đúng ngày 19 tháng 8 đã góp phần tăng thêm nhiều ý nghĩa sâu sắc.
Trong dịp kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Công trình thể hiện sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Dành cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng.
Đang hàng ngày, hàng giờ tiếp xúc với tội phạm, hiện trường, tử thi, dấu vết.
Mẫu vật ngày đêm âm thầm miệt mài chứng minh, vạch tìm chứng cứ.
Kết luận khoa học để truy nguyên tội phạm. Đây cũng là một.
Trong chương trình hành động cụ thể thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tiến tới xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Vào năm 2030, như các đồng chí đã xác định.
Trong đó, Đảng ủy Công an Trung ương cụ thể hóa và xác định đến năm 2025.
Lực lượng kỹ thuật hình sự phải tiến lên hiện đại hóa.
Thủ tướng mong muốn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng sẽ tiếp tục triển khai.
Các nội dung đề án thiết thực, hiệu quả nhất, tương tự như hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và căn cước công dân đã được thực hiện và hoàn thành rất tốt.
Để lại nhiều kinh nghiệm quý báu về công tác đầu tư công có trọng tâm, trọng điểm.
Và đúng tiến độ, hiệu quả cao, chất lượng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trong dịp này đang có hàng ngàn cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân trên khắp mọi miền Tổ quốc, đặc biệt là tại nhiều địa phương.
Xảy ra dịch bệnh covid 19 đang ngày đêm giữ vững trận địa, tuyến đầu.
Vừa phòng chống dịch bệnh, vừa đấu tranh phòng chống tội phạm, không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Hy sinh bản thân mình, tận tình phục vụ chăm lo, hướng dẫn, giữ gìn an ninh trật tự.
Cho nhân dân trong vùng dịch.
Các đồng chí đã không được hưởng những giờ phút nghỉ ngơi trong dịp kỷ niệm.
Thành lập ngành vì mục tiêu, nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự của đất nước.
Và sự bình yên của cuộc sống của nhân dân trong lúc chống dịch.
Ba đồng chí đã hy sinh trong cuộc chiến chống Covid cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Bị thương, hy sinh khi phục vụ nhiệm vụ đấu tranh chống tội phạm.
Đó là những cái thành tích rất đáng ghi nhận trong cái thời gian vừa qua.
Và đó cũng là minh chứng cho hùng hồn nhất thể hiện bản chất tốt đẹp.
Cao quý của người công an cách mạng. Thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình.
Thật sự xứng đáng là vì nước, quên thân, vì dân phục vụ. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cùng.
đó là những thành tích rất đáng ghi nhận trong thời gian vừa qua
Trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định biện pháp khoa học kỹ thuật là một trong 7 biện pháp công tác cơ bản của Công an nhân dân.
Kỹ thuật hình sự là một bộ phận của biện pháp khoa học kỹ thuật.
Là lĩnh vực khoa học nghiệp vụ quan trọng.
Trọng tâm trước mắt là tập trung xây dựng đề án hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự.
Đến năm 2025 trong Công an Nhân dân để xây dựng lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 16 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư chúc mừng gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân công an.
Các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các đồng chí công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Người có công giúp đỡ lực lượng công an, các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu toàn văn thư chúc mừng của đồng chí Bộ trưởng.
Hà Nội, ngày 19 tháng 8 năm 2021.
Các đồng chí thân mến, nhân kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống.
Công an Nhân dân Việt Nam, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2021, 16 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, 19.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2021, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân công an.
Các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp, người có công giúp đỡ lực lượng công an.
Các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, cuộc tổng khởi nghĩa giành thắng lợi ở Hà Nội.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam ra đời.
Năm song hành cùng đất nước, được Đảng và Bác Hồ dày công giáo dục.
Rèn luyện, sự đùm bọc, che chở của nhân dân.
Hiệp đồng chặt chẽ, có hiệu quả của quân đội nhân dân các cấp các ngành.
Sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Đem hết sức lực, tài trí và cả tính mạng của mình để bảo vệ Đảng, nhà nước.
Chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, làm tròn nghĩa vụ quốc tế.
Cùng với hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Thời gian qua, lực lượng công an đã chủ động sắp xếp tổ chức bộ máy và đội ngũ cán bộ tinh gọn.
Bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Xây dựng triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân.
Góp phần quan trọng xây dựng chính phủ điện tử, rút ngắn thời gian thực hiện các thủ tục hành chính.
Đặc biệt, thực hiện sự chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng công an đã tập trung mọi nguồn lực, triển khai quyết liệt các biện pháp, kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín.
Cán bộ chiến sĩ không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh, chấp nhận có thể bị lây nhiễm dịch COVID-19.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ, đã là điểm tựa tinh thần, là chỗ dựa vững chắc của đồng bào, đồng chí cả nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của các đồng chí.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 đang đặt ra rất khẩn trương, nặng nề.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ tiếp tục phát huy bản chất tốt đẹp.
Truyền thống anh hùng vẻ vang 76 năm qua, ra sức cống hiến trí tuệ, sức lực, đoàn kết.
Chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn, gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, thể hiện rõ trách nhiệm, lực lượng công an nhân dân.
Lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí và gia đình sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhân dịp này, vào sáng ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo Quốc hội, Thượng tướng Trần Quang Phương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và trao lẵng hoa của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chúc mừng Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới và các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan Công an Nhân dân thuộc Ủy ban.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các đồng chí tướng lĩnh.
Sĩ quan Công an Nhân dân.
Nhắc lại lời của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, công an quân đội như hai cánh của một con chim bảo vệ hòa bình.
Giữ ổn định an ninh trật tự để phát triển đất nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương bày tỏ mong muốn Ủy ban Quốc phòng An ninh trở thành cầu nối giữa hai lực lượng.
Phát huy truyền thống gắn bó máu thịt của quân đội và công an trong đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tham mưu giúp Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thực hiện nhiệm vụ lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị các tướng lĩnh, sĩ quan Công an Nhân dân phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Và nâng cao tinh thần trách nhiệm, tình cảm, gắn bó, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao phó.
Thay mặt các tướng lĩnh sĩ quan Công an Nhân dân, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới trân trọng cảm ơn tình cảm, sự quan tâm của đồng chí Chủ tịch Quốc hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ủy ban đối với cá nhân đồng chí và các tướng lĩnh sĩ quan Công an Nhân dân thuộc Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Đồng thời khẳng định sẽ cùng tập thể Ủy ban đoàn kết, gắn bó, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo đặc xá Bộ Công an họp đánh giá kết quả bước đầu việc triển khai quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đặc xá Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Báo cáo đánh giá kết quả bước đầu về thực hiện đặc xá cho thấy sau khi có quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước và Hội đồng tư vấn đặc xá.
Bộ Công an đã thành lập Ban chỉ đạo đặc xá của.
Công an nhanh chóng ban hành nhiều quy định, các văn bản hướng dẫn, xây dựng phần mềm về đặc xá, đồng thời tổ chức các lớp tập huấn cho cán bộ làm công tác đặc xá.
Mặc dù công tác đặc xá năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch Covid-19 bùng phát mạnh tại nhiều tỉnh thành.
Nhưng công tác triển khai quyết định đặc xá vẫn được các đơn vị trại tạm giam thực hiện nghiêm túc, đúng quy trình và đúng tiến độ.
Quy trình họp xét đề nghị đặc xá được thực hiện nghiêm túc từ các cuộc họp đội phạm nhân đến phân trại và hội đồng trại để xét từng hồ sơ phạm nhân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, Chủ tịch nước và các đơn vị chức năng đánh giá rất cao công tác triển khai đặc xá của Bộ Công an.
Thời gian tiến hành xét đặc xá không còn nhiều.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các trại giam và tạm giam tiếp tục rà soát, xem xét kỹ lưỡng từng trường hợp cụ thể trên tinh thần thượng tôn pháp luật, đảm bảo tính nhân đạo của nước ta.
Quang Huy xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Hôm nay ngày 19 tháng 8, ngày truyền thống của Công an Nhân dân diễn ra trong bối cảnh cả nước đang đoàn kết chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid-19.
Tạm gác lại niềm vui với ngày truyền thống của mình.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân đã, đang và vẫn ngày đêm xung kích trên tuyến đầu chống dịch.
Hơn lúc nào hết, đây chính là thời điểm mà phẩm chất ý chí quyết tâm vì nước quên thân, vì dân phục vụ được phát huy cao độ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi tâm dịch đang hoành hành dữ dội, bóng dáng của những chiến sĩ công an nhân dân luôn xuất hiện ở mọi lúc mọi nơi.
Ngay khi dịch bệnh ngày càng bùng phát mạnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an đã chỉ định trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thành lập cơ sở cách ly tập trung của Bộ Công an phía Nam.
Trong thời gian rất ngắn, ban giám hiệu nhà trường đã triển khai trưng dụng một số ký túc xá sinh viên làm khu cách ly.
Và một số công trình khác làm khu vực chức năng.
Đối với toàn thể ban giám hiệu nhà trường và các học viên, đây có lẽ là bài thực hành chưa từng có tiền lệ.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ này.
Thứ hai là cái thời gian thực hiện nhiệm vụ rất là ngắn.
Và thực hiện trong bối cảnh là thành.
Phố Hồ Chí Minh đang triển khai nghiêm ngặt các biện pháp giãn cách xã hội.
Cho nên quá trình tổ chức lực lượng rồi là chuẩn bị phương tiện, trang thiết bị, vật tư y tế là cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo sát sao của ban giám hiệu cũng như là sự quan tâm.
Phối hợp của các cơ quan chức năng trực thuộc Bộ Công an.
Thì đến nay, cơ sở cách ly của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã đi vào vận hành.
Và góp phần hiệu quả chung tay cùng các lực lượng tuyến đầu.
phòng chống dịch Covid-19.
Với cái tình hình diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đang phức tạp như này.
Thì cơ sở cách ly chúng tôi cũng sẽ cố gắng là hoạt động hết cái công suất.
Như hiện tại nay thì ngoài cái việc là thực hiện các cái trường hợp cách ly y tế đối với các trường hợp F1.
Thì hiện tại chúng tôi cũng đang thực hiện cái công việc đó là theo dõi, chăm sóc những đối tượng là F0 sau điều trị xuất viện.
Ngoài việc phối hợp với các bệnh viện trực thuộc Bộ Công an thành lập cơ sở cách ly.
Tập trung của Bộ Công an phía Nam, thời gian qua hàng trăm lượt cán bộ, giảng viên, học viên.
Của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân cũng đã được tăng cường chi viện cho công tác phòng chống dịch.
Đây không chỉ là hành động mang tính nhân văn, thể hiện tinh thần đoàn kết, tính chiến đấu của lực lượng vũ trang.
Mà còn là tình cảm, trách nhiệm của nhà trường đối với chính quyền và nhân dân nơi trường đóng quân.
Thưa quý vị, nói đến trinh sát hình sự đặc nhiệm, chúng ta thường quen với những hình ảnh trấn áp tội phạm trên đường phố.
Kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh, những trinh sát hình sự đặc nhiệm của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Có thêm một nhiệm vụ nữa, đó là chống dịch.
Đã hơn 2 tháng nay, Đại úy Võ Quốc Quân phải đi trực chiến cắm trại ở các điểm nóng chốt kiểm dịch.
Chưa một lần ghé qua nhà.
Những lúc nhớ mong ba, cậu con trai cả mới 5 tuổi chỉ biết nhờ mẹ gọi video để cả nhà được gặp nhau.
Có được hậu phương vững chắc là nguồn động viên tinh thần để anh Quân hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Mới đây, anh đã lập thành tích đặc biệt xuất sắc khi phát hiện và trực tiếp đấu tranh triệt phá thành công 4 băng cướp.
Kiêm buôn bán ma túy liên tỉnh.
Do trong số tội phạm mà anh Quân trực tiếp bắt giữ, có một đối tượng nghiện ma túy, nhiễm HIV và dương tính với SARS-CoV-2.
Nên anh phải đi cách ly.
Đồng chí cũng đã phát hiện.
Và trực tiếp đấu tranh khám phá 4 băng cướp.
Băng thấp nhất là 6 đối tượng, băng nhiều nhất là 16 đối tượng.
Trong đó có những băng cướp là như băng cướp giật liên tỉnh.
Ngay trong lúc này, các chiến sĩ trinh sát đặc nhiệm thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang huy động toàn lực lượng.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ kép, vừa chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Với quyết tâm chống dịch một cách tích cực, hiệu quả, bên cạnh các giải pháp nhằm phát hiện.
Và ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Các chiến sĩ cảnh sát trinh sát đặc nhiệm đang ngày đêm bảo vệ sự bình an cho thành phố.
Chống dịch như chống giặc trong nỗ lực bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Từ những ngày đầu xuất hiện dịch Covid-19, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã kích hoạt Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an, tiếp thu các ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, Thủ tướng Chính phủ.
Từ đó kịp thời triển khai có hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 của lực lượng công an.
Trong đợt dịch thứ tư bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 Bộ Công an.
Đã khẩn trương thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương phụ trách tại phía Nam do đồng chí Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm chỉ huy trưởng, trực tiếp chỉ đạo các hoạt động phòng chống dịch.
Đây là đầu mối để kích hoạt các hoạt động phòng chống dịch trong lực lượng.
Xử lý, giải quyết ngay những vấn đề cấp bách phát sinh trong công tác phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hơn bao giờ hết, lãnh đạo Bộ Công an luôn dành sự quan tâm đặc biệt.
Quy động tối đa nguồn lực có thể cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Với quyết tâm cao nhất là sớm chiến thắng dịch bệnh. Sự hỗ trợ của Bộ Công an cho chúng ta đầu tiên phải.
Đến là đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid của Bộ Công an, thì thường xuyên họp và chỉ đạo, nắm bắt tình hình, đặc biệt là sự chỉ đạo của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng với bệnh viện.
Và chính vì vậy là những khó khăn vướng mắc đều được các đồng chí cùng với các vụ cục liên quan.
Cũng như là cục Y tế tháo gỡ.
Với tinh thần tất cả vì thành phố Hồ Chí Minh, vì ưu tiên cao nhất lúc này là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Đây là cuộc chiến không khói súng nhưng rất khốc liệt và cam go.
Nó đòi hỏi người chiến sĩ phải có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Sự quyết tâm cao và luôn vững lòng tin vào sự chỉ đạo quyết liệt, sáng suốt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời kịp thời tham mưu lãnh đạo Bộ các giải pháp chống dịch phù hợp với tình hình thực tế.
Lực lượng công an nhân dân là những người được Tổ quốc lựa chọn để thực hiện một sứ mệnh rất cao cả.
Là bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước và nhân dân.
Thế nên chỉ có một con đường, đó là phải chiến thắng đại dịch.